Trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, nhiều người dân lợi dụng địa hình đồi núi hiểm trở vào khai thác rừng trái phép.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tăng cường nhiều biện pháp để ngăn chặn các đối tượng trên.
Đây là phương tiện mà các đối tượng dùng để vận chuyển gỗ bị trạm kiểm lâm huyện Đắk Rông.
Phối hợp với ban quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông bắt giữ.
Tại khu vực thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa, Đắc Rông.
Mặc dù đường đồi núi quanh co, thế nhưng chỉ với chiếc xe máy.
Người dân ở đây cũng có thể vận chuyển gỗ về, bất chấp nguy hiểm đến tính mạng. Khó khăn nhất cho lực lượng kiểm lâm để mà ngăn chặn tình trạng vận chuyển gỗ trái phép ở khu vực này là do ở đây chủ yếu là đồng bào người dân tộc.
Thông thổ về đường sá đây. Thứ hai là họ sử dụng các phương tiện thô sơ giống như xe máy tự chế, xe bò kéo và lợi dụng vào những lúc buổi trưa, buổi tối và những ngày nghỉ chủ nhật, khi mà họ đi vận chuyển thì họ lại cử cho người những canh gác canh chừng lực lượng kiểm lâm.
Từ giữa tháng 1 năm 2017 đến nay, lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ 5 vụ vận chuyển.
Thu hơn 10 mét khối gỗ quy tròn trên địa bàn huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Hội Kiểm lâm Cơ động lập một cái kế hoạch tổ chức các cái chốt chặn rồi kiểm tra kiểm soát các cái vùng trọng điểm có nguy cơ xâm hại rừng cao.
Để nhằm là xử lý, ngăn chặn, giảm bớt cái tình hình phá rừng.
Để hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng người dân vào khai thác rừng trái phép.
Ngoài việc tuần tra kiểm soát của các ngành chức năng, rất cần sự tham gia của cả cộng đồng.
Trong việc nâng cao ý thức trách nhiệm tố giác các đối tượng phá rừng.
Có như vậy mới trả lại sự bình yên cho những cánh rừng nơi đây.